Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bến Tre cho biết đã nhận được báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Châu Thành.
Về việc nam sinh lớp 8 bóp cổ giáo viên trong giờ học và đang chỉ đạo xử lý vụ việc này.
Ngày hai tháng 3, một nam sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Tân Thạch, Châu Thành.
Có lời lẽ nhục mạ bóp cổ giáo viên dạy môn Anh văn của lớp.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc, một học sinh nữ đang mở vở dạy môn khác ra viết.
Bị cô giáo phát hiện và nhiều lần yêu cầu chú tâm vào việc học.
Nhưng nữ sinh này không nghe.
Sau đó cô giáo đến bàn thu giữ quyển vở của nữ học sinh này.
Nhưng bị nam sinh ngồi ở bàn phía sau đứng dậy có lời lẽ thách thức và hạ nhục cô.
Nam sinh này vừa chửi vừa dùng tay bóp cổ cô và phải nhờ sự can ngăn của mọi người cô giáo này mới thoát ra được.